Đến chiều tối ngày 5 tháng 6, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm phát hiện thêm 31 ca nghi nhiễm COVID-19.
Được Bộ Y tế công bố 25 ca, trong đó có hai trường hợp HCDC đang khẩn trương khoanh vùng truy vết để điều tra nguồn lây nhiễm.
Trong chiều ngày 5 tháng 6, HCDC thông tin quận 7 tp hcm ghi nhận một trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp này cư trú tại đường số 1 khu dân cư Lý Phục Man, phường Bình Thuận.
Và đã được Bộ Y tế công bố vào chiều ngày 4 tháng 6 với mã số bệnh nhân 8200.
Bệnh nhân này đang được tiếp tục điều tra xác minh nguồn lây.
Sau khi ghi nhận kết quả khẳng định dương tính với sars cov hai.
Cơ quan chức năng tiến hành điều tra truy vết khử khuẩn, lấy mẫu xét nghiệm cho khoảng 2.000 người tại nơi bệnh nhân cư trú.
Cơ quan chức năng cũng đã xác định được 18 trường hợp F1 và 13 trường hợp F2 liên quan.
Một trường hợp dương tính SARS-CoV-2 được phát hiện qua khám sàng lọc tại bệnh viện và đang được điều tra xác minh nguồn lây.
Trong 31 trường hợp dương tính SARS-CoV-2 mà HCDC công bố đến hết ngày 5 tháng 6.
Có 29 trường hợp là các ca tiếp xúc và đã được cách ly từ trước liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
29 ca nhiễm này có kết quả xét nghiệm trong khu cách ly nên ít có nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong ngày 5 tháng 6, Bộ Giao thông Vận tải thống nhất với chủ trương tạm dừng các chuyến bay.
Giữa Quảng Ninh, Gia Lai với thành phố Hồ Chí Minh và ngược.